Buôn bán trái phép hơn 150 kg pháo các loại, đối tượng Lương Văn Dương.
Trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An tạm giữ.
Lương Văn Dương từng mang một tiền án về tội giết người, ra tù năm 2008.
Và cũng là đối tượng có các hoạt động phức tạp về mua bán pháo nổ trên địa bàn.
Dương khai nhận đặt mua pháo của các đối tượng ở ngoại tỉnh.
Rồi vận chuyển về cất giấu tại nhà và tìm khách tiêu thụ.
Cơ quan công an đã thu giữ được tổng cộng hơn 150 kg pháo các loại.
Do nước ngoài sản xuất.